Thưa quý vị, rạng sáng ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng đã kịp thời giải cứu ba mẹ con bị mắc kẹt.
Trong một vụ cháy tại căn nhà số 63 1B, đường Hậu Lân 4, ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Hiện công an huyện đang phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5, đám cháy bùng phát tại khu vực tầng trệt.
Nơi chứa nhiều dụng cụ dễ cháy và xe gắn máy nên những người ở tầng trên.
Trong đó có hai trẻ em bị kẹt không tìm ra lối thoát hiểm.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh liền hô hoáng cũng như huy động bình chữa cháy mini dập lửa giải cứu người mắc kẹt.
Tuy nhiên cửa nhà bị khóa bên trong nên không thể mở được lối vào.
Trung tâm Chỉ huy 114 đã điều lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Hóc Môn.
Xuất bốn xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phun nước chữa cháy.
Đồng thời dùng kiềm cộng lực búa chặt xà beng máy cắt.
Phá cửa cứu được một người phụ nữ cùng hai bé gái đang mắc kẹt bên trong nhà ra ngoài an toàn.
Bước đầu lực lượng chức năng ghi nhận chất cháy chủ yếu là chiếc xe máy cũ.
Diện tích cháy khoảng 4 m hai trong căn nhà.
Tại hiện trường nhiều tài sản ở tầng trệt của một xe tay ga bị cháy và hư hỏng nặng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã ngăn chặn, không cho đám cháy lan sang các nhà dân trong.